Nhằm bảo đảm cung cấp nguồn điện an toàn, liên tục cho khách hàng trong mùa nắng nóng, Công ty Điện lực Quảng Bình đã chủ động triển khai nhiều biện pháp củng cố, đầu tư, cải tạo lưới điện, đồng thời tăng cường công tác vận hành để hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng mất điện trong thời điểm nắng nóng cao điểm như hiện nay.
Những ngày qua trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, thời tiết nắng nóng gay gắt, nhiệt độ trong ngày phổ biến là từ 38 đến 39 độ, có nơi hơn 40 độ, nên nhu cầu dùng điện tăng đột biến.
Công ty Điện lực Quảng Bình có chủ trương tạm ngừng việc cắt điện trong công tác lưới điện, tập trung nhân lực phụ trách hỗ trợ các yêu cầu của khách hàng nhằm cung cấp điện an toàn và liên tục.
Từ đầu năm đến nay, Điện lực Quảng Bình cũng đã đưa vào vận hành 17 trạm biến áp để giảm bán kính cấp điện cho các khu vực, từ đó hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng mất điện trong mùa nắng nóng.